Đảng ủy Công an Trung ương đã tổ chức hội nghị định kỳ để đánh giá toàn diện các mặt công tác của lực lượng Công an Nhân dân năm 2023.
Và định hướng chương trình công tác trọng tâm năm 2020 để tổng kết triển khai tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 75.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá năm 2019 lực lượng công an nhân dân đã làm tốt, hiệu quả hơn.
Có nhiều điểm mới, đột phá trong chức năng tham mưu chiến lược với Đảng và Nhà nước về những vấn đề cơ bản.
Quan trọng nhằm thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế văn hóa xã hội, mở rộng đối ngoại hợp tác quốc tế.
Chủ động bảo đảm an ninh từ xa, giữ vững an ninh chính trị của đất nước, công tác đấu tranh phòng chống tội phạm đạt và vượt các chỉ tiêu Quốc hội đề ra.
Trật tự an toàn xã hội có chuyển biến tích cực, tình hình tai nạn giao thông được kéo giảm trên cả ba tiêu chí.
Thủ tướng nêu rõ, lực lượng công an nhân dân đã chủ động xây dựng và phối hợp triển khai thực hiện quyết liệt các phương án.
Kế hoạch bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Các sự kiện chính trị quan trọng của đất nước, Thủ tướng yêu cầu lực lượng công an nhân dân cần tiếp tục làm quyết liệt hơn nữa.
Việc bố trí sắp xếp lại lực lượng cho hợp lý như phương châm đặt ra khi thực hiện đề án tổ chức bộ máy mới.
Là bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở, thường xuyên nắm bắt tâm tư, nguyện vọng của cán bộ chiến sĩ.
Có chính sách phù hợp, động viên anh em làm việc tại cơ sở vì rất vất vả, trực tiếp va chạm với nhiều việc.
Việc bố trí công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã, Bộ Chính trị đã có chủ trương.
Cần tiếp tục phối hợp chặt chẽ với cấp ủy, chính quyền các địa phương, khẩn trương triển khai và hoàn thành ngay trong quý I năm 2020.
Về công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, Thủ tướng đề nghị Bộ Công an cần tiếp tục quán triệt thực hiện nghiêm túc.
Hiệu quả các nghị quyết của Trung ương về công tác xây dựng Đảng, nhất là nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Nghị quyết Trung ương 7 khóa 12 về tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp, nhất là cấp chiến lược, đủ phẩm chất, năng lực và uy tín ngang tầm nhiệm vụ.
Năm 2020 là năm tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Cần lựa chọn thật tốt nhân sự công an tham gia cấp ủy các cấp, nhiệm kỳ 2020-2026, phải thấm nhuần lời dạy của Bác Hồ, cán bộ là cái gốc của mọi công việc.
Muôn việc thành công hay thất bại đều do cán bộ tốt hay kém.
Vì vậy, lực lượng công an nhân dân phải phát huy vai trò của mình và đóng góp tích cực để Đại hội Đảng bộ các cấp diễn ra trong môi trường hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn, trật tự và lành mạnh hơn các năm khác.